Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của khối không khí lạnh, lúc này ở Bắc Bộ nhiệt độ khá thấp.
Chỉ từ 20 đến 22 độ, trời rét nhẹ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục dồn xuống.
Các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Sẽ là những nơi có mưa vừa và mưa to.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ giảm xuống chỉ còn từ 26 đến 29 độ.
Thậm chí đến tối và đêm nay khi khí lạnh rồn xuống mạnh hơn.
Những cơn mưa sẽ giảm dần nhưng nhiệt độ thì tiếp tục hạ sâu.
Ở khu vực vùng núi, nhiệt độ đêm nay sẽ giảm xuống dưới 20 độ, trời chuyển rét.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng hạ xuống dưới 22 độ, trời chuyển lạnh.
Không khí lạnh cũng đang trên đường di chuyển xuống miền Trung.
Gió đông bắc của không khí lạnh kết hợp với sườn đón gió của dãy Trường Sơn.
Khiến các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Bình.
Trong ngày và đêm hôm nay có mưa vừa và mưa to.
Trong khi đó ở phần phía Nam, khu vực từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận.
Lại chịu tác động của một giải hội tụ nhiệt đới có trục 13, 15 độ vĩ Bắc.
Vì thế trong ngày và đêm hôm nay, thậm chí là kéo dài sang hết ngày mai.
Khu vực này sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ giảm mạnh còn từ 27 đến 30 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa về chiều, ngày nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ là từ 32 đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Có nhiệt độ từ 31 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của giải hội tụ nhiệt đới và gió mùa Tây Nam mạnh.
Vì thế trên cả hai khu vực sẽ có mưa cả ngày.
Trong đó phần phía nam của Tây Nguyên và toàn bộ Nam Bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Thậm chí có những nơi mưa rất to và rông mạnh.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Nam đều không cao.
Ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ giảm còn từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ phổ biến từ 30 đến 32 độ, riêng một số nơi ở miền Tây Nam Bộ có nhiệt độ.
Thấp dưới 30 độ. Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Và vùng biển phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày hôm nay sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 5, sau tăng lên mức cấp 6.
Giật cấp 7 nên sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Còn ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Đà Nẵng xuống đến Cà Mau có gió Tây Nam hoạt động mạnh cấp 5.
Mưa rông nhiều nơi và tầm nhìn xa thấp từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.